các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngày hôm qua có hai bệnh nhân điều trị tại tỉnh Ninh Bình được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca bình phục lên 221 trong tổng số 271 người.
Bệnh nhân mắc COVID-19 còn lại hiện đang được điều trị theo dõi sức khỏe tại 6 cơ sở khám chữa bệnh.
Số người hiện đang được cách ly theo dõi tại Việt Nam là 131 người.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Chỉ vì cạnh tranh buôn bán, ba đối tượng là Huỳnh Thành Vũ, Hoàng Nga Đến, Tức Tiến và Hoàng Nga Phát.
Cùng chú tại tỉnh Tây Ninh đã chém đối thủ gây thương tích nặng.
Công an tp Tây Ninh đã tạm giữ ba đối tượng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Cụ thể vào trưa ngày 2 tháng 5 xảy ra vụ chém người gây thương tích nặng trước shop giày Nam Kha trên đường Võ Văn Chuyện.
Khu phố 2, phường 2, thành phố Tây Ninh.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Hùng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường và điều tra xác minh.
Đến chiều cùng ngày, lực lượng công an đã ra lệnh bắt khẩn cấp ba đối tượng gây án.
Tại nhà nghỉ Thanh Thời, ấp Cẩm An, xã Cẩm Giang, huyện Gò Dầu.
Qua điều tra được biết, anh Hùng và Hoàng Nga Đến cùng làm nghề buôn bán trái cây dạo.
Trong quá trình buôn bán, anh Hùng liên tục hạ giá bán cam thấp hơn so với giá bán của Đến để thu hút khách.
Dẫn đến mâu thuẫn giữa hai bên.
Mới đây tại xã Mai Đình, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Tổ công tác công an xã Mai Đình đã phát hiện hai đối tượng mang súng tự chế.
Hai đối tượng này là Chu Bá Huy sinh năm 1989 và Chu Bá Thiện sinh năm 2001.
Cùng chú tại thôn Thắng Lợi, xã Mai Đình, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Không có việc làm nên đã đặt mua súng tự chế trên mạng về nhà để đi săn bắn chim.
Quá trình di chuyển đến điểm săn bắn thì gặp lực lượng công an nên sợ hãi bỏ chạy.
Hiện công an xã Mai Đình đã thu giữ khẩu súng và xử phạt vi phạm hành chính đối với Chu Bá Huy.
Về hành vi sử dụng các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ mà không có giấy phép.
Hẹn thời gian địa điểm tổ chức đua xe, hàng chục thanh thiếu niên ở nhiều địa phương.
Chưa kịp đua xe thì đã bị lực lượng công an xã Định Thành, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện kịp thời ngăn chặn.
Vào chiều ngày hôm qua, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân trên tỉnh lộ 943.
Đoạn thuộc ấp Hòa Long, xã Định Thành, huyện Thoại Sơn.
Có một nhóm thanh thiếu niên đang tụ tập chuẩn bị tổ chức đua xe trái phép.
Lực lượng công an đã kịp thời triển khai bắt giữ 19 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 15 đến 24.
Và 13 xe máy các loại, trong đó nhiều xe đã được độ chế.
Lực lượng công an đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ và xử lý nghiêm nhằm giáo dục gian đe chung.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn vừa tiếp nhận xử lý 20 công dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Trước đó vào ngày 20 tháng 4, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiếp nhận 65 công dân xuất cảnh trái phép do phía Trung Quốc trao trả.
Qua cửa khẩu Chi Ma, Lạng Sơn. Qua xác minh, trong số này có 20 công dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Để lao động vào ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 4.
Các trường hợp này đều tự ý rời khỏi địa phương nơi cư trú, tập trung tại nhà trọ khu vực bến xe phía Bắc tỉnh Lạng Sơn.
Để xuất cảnh trái phép.
Khi đang di chuyển vào sâu trong nội địa thì bị lực lượng chức năng Trung Quốc kiểm tra bắt giữ.
Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.